Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện một nhóm đối tượng tự ý tổ chức test nhanh COVID-19 cho khán giả vào sân.
Ngay lập tức, nhóm này đã bị lực lượng công an quận đưa về trụ sở đấu tranh làm rõ.
Bước đầu cho thấy nhóm đối tượng này không hề được cơ quan chức năng cấp phép và có dấu hiệu không test.
Chỉ điền thông tin bán lấy tiền với giá 200.000 đồng một tờ xét nghiệm.
Theo lãnh đạo công an quận Nam Từ Liêm, một bộ phận người dân đã không nghiên cứu kỹ quy định của ban tổ chức.
Chính vì vậy, nhiều người dù có vé nhưng không được vào sân.
Vì không có kết quả test covid mười chín. Từ đó nhóm đối tượng trên đã lợi dụng để test nhanh covid mười chín.
Thậm chí không cần test và tự điền kết quả bán cho người có nhu cầu với giá 200.000 đồng.
Còn tại Khánh Hòa, do mưa lớn kéo dài tại km 41+300 quốc lộ 27C.
Đoạn ngang qua xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, nối thành phố Nha Trang, thành phố Đà Lạt.
Đã bị sạt lở ta luy dương xuống mặt đường gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Khối lượng đất đá bị sạt lở khoảng 9 m hai.
Tri cục Quản lý đường bộ 3 đã chỉ đạo nhà thầu tập trung nhân lực, thiết bị máy móc.
Để khắc phục, giải phóng ách tắc trong thời gian sớm nhất.
Cũng tại huyện Khánh Vĩnh, mưa lớn khiến nước ở các sông dâng lên cao.
Gây ngập một số cầu tràn.
Các địa phương đã chốt chặn không cho người dân đi qua cầu tràn để đảm bảo an toàn.
Tại thành phố Nha Trang, mưa lớn làm ngập cục bộ ở một số tuyến đường giao thông chính.
Các địa phương trong tỉnh đã chủ động di rời hơn 1.300 hộ dân ở 6 vị trí.
Là các sườn núi ở thành phố Nha Trang, huyện Cam Lâm, huyện Vạn Ninh có nguy cơ sạt lở.
Khắc phục tắc đường trên quốc lộ 27C, đồng thời đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.